Theo Tổng cục Thống kê, tính chung 11 tháng năm 2020.
Kim ngạch xuất khẩu hàng hóa của cả nước đạt 254,6 tỷ đô la Mỹ, tăng 5,3% so với cùng kỳ năm trước.
Khu vực kinh tế trong nước đạt 73 tỷ usd, tăng 1,6%, chiếm 28,7% tổng kim ngạch xuất khẩu.
Khu vực có vốn đầu tư nước ngoài kể cả dầu thô đạt 181,6 tỷ đô la, tăng 6,9%, chiếm 71,3%.
Đến nay có 31 mặt hàng đạt kim ngạch xuất khẩu trên 1 tỷ usd, chiếm 92% tổng kim ngạch xuất khẩu.
Trong đó có 6 mặt hàng xuất khẩu trên 10 tỷ đô la Mỹ.
Hoa Kỳ là thị trường xuất khẩu lớn nhất của Việt Nam với kim ngạch đạt 69,9 tỷ đô la Mỹ trong 11 tháng.
Tăng 25,7% so với cùng kỳ năm trước, tiếp đến là Trung Quốc, EU và ASEAN.